Từ ngày 15 tháng 3, các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài không được cho vay vốn để mua vàng miếng.
Đây là một số nội dung đáng chú ý tại thông tư của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam quy định về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 3.
Theo đó, tổ chức tín dụng không được cho vay đối với các nhu cầu vay vốn như để mua vàng miếng.
Để thực hiện các hoạt động đầu tư kinh doanh thuộc ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh, để thanh toán các chi phí, đáp ứng các nhu cầu tài chính của các giao dịch, hành vi mà pháp luật cấm.
Để trả nợ khoản nợ vay tài chính mà tổ chức tín dụng cho vay, trừ trường hợp cho vay để thanh toán lãi tiền vay phát sinh trong quá trình thi công xây dựng công trình.
Thông tư nhấn mạnh, tổ chức tín dụng có quyền tự chủ trong hoạt động cho vay và tự chịu trách nhiệm về quyết định cho vay của mình.